Khoảng 7 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay, ngày 27 tháng 1, nhà báo Hoàng Đình Chiểu, phóng viên của Đài truyền hình Việt Nam thường trú tại tỉnh Kon Tum, bị hai thanh niên tấn công dồn dập.
Việc liên tiếp xảy ra các vụ việc phóng viên bị hành hung đang là một vấn đề nhức nhối, cần có sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Sau vụ tấn công, hậu quả nhà báo Hoàng Đình Triều bị đánh gãy thành ngoài xoang sàng bên trái, chấn thương phần mềm ngực trái, sưng vù mắt phải cùng nhiều vết thâm tím trên người.
Sau khi sự việc xảy ra, nhà báo Hoàng Đình Triều đã đến công an phường Nguyễn Trãi trình báo vụ việc và được người nhà đưa đến bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum để điều trị vết thương.
Nhà báo Hoàng Đình Chiểu là phóng viên có thâm niên hơn 35 năm công tác trong nghề báo hình, là phóng viên phụ trách địa bàn có nhiều thông.
Tin nóng về các vụ như khai thác cát, đất sét, phá rừng trái phép trên địa bàn. Ngành chức năng thành phố Kon Tum cần sớm làm rõ vụ việc.